Các tỉnh miền Tây đồng loạt ghi nhận ca mắc COVID-19 tăng rất cao.
Theo lãnh đạo ngành y tế ở miền Tây, nhiều người đã tiêm đủ hai liều vaccine vẫn mắc COVID-19.
Nhưng không có triệu chứng hoặc diễn biến nhẹ.
Vào sáng ngày 25 tháng 11, Sở Y tế tỉnh Bạc Liêu ghi nhận 617 ca F0 mới, tăng 199 ca so với ngày trước.
Đây là ngày có số lượng F0 cao nhất từ trước đến nay tại Bạc Liêu, được phát hiện bằng xét nghiệm PCR trong 24 giờ.
Tại Sóc Trăng trong 24 giờ qua, tỉnh này phát hiện 491 F0 mới, trong đó 140 trường hợp là F1 trở thành F.
F, 3 trường hợp đến từ tỉnh khác, 65 người trong khu vực phong tỏa và có đến 283 trường hợp phát hiện qua sàng lọc cộng đồng.
Là một trong ba tỉnh thành miền Tây có số lượng F0 tăng cao trong 24 giờ qua.
Cần Thơ ghi nhận 942 F mới, nâng tổng số ca nhiễm của Cần Thơ lên 20.026 người.
Ubnd tp Cần Thơ yêu cầu người dân chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine phòng covid mười chín.